Vào sáng nay ngày 28 tháng 10, trên địa bàn huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng.
Trong đó có 6 ca thuộc tổ dân phố Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai và 1 ca ở xã Phượng Cách.
Các bệnh nhân này đều phát hiện qua khám sàng lọc ho sốt tại cộng đồng.
Trong đợt dịch lần thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 4.231 ca COVID-19.
Trong đó có 1.658 ca cộng đồng và 2.573 người đã được cách ly.
Nhiều ngày qua, thành phố cũng liên tiếp ghi nhận nhiều ca F0 trong cộng đồng.
Hình thành 4 chùm ca bệnh chính tại huyện Mê Linh, huyện Quốc Oai, tiệm cắt tóc Mẹ Ớt và ngõ 67 Giáp Bát, Hà Nội.
Có liên quan tới bệnh nhân tại bệnh viện một.
Trong khi đó thì liên quan tới trường hợp F0 là người ở Tuyên Quang đi trên chuyến xe Hoàng Long.
Từ bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh đến bến xe nước ngầm Hà Nội vào sáng ngày.
Hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội có thông báo tìm người liên quan tới ca bệnh này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội thông báo tìm người đi trên xe khách Hoàng Long.
Chuyến xe đi từ bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 17 h 30 phút ngày 22 tháng 10.
Đến bến xe nước ngầm thành phố Hà Nội khoảng 7 giờ sáng ngày 24 tháng 10.
Người đi trên xe khách trên thì phải tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC.
Hà Nội theo số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949396115 để được tư vấn và hướng dẫn.
Trong khi đó, thì sau khi phát hiện ca nhiễm COVID-19 đầu tiên từ ngày 24 tháng 10 đến nay.
Ổ dịch mới ở huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã lan rộng ra 10 xã và có đến 223 ca dương tính với COVID-19.
Và đáng chú ý trong đó thì có nhiều học.
Hiện nay công tác khoanh vùng dập dịch đang được khẩn trương triển khai.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh Quảng Nam.
Từ ngày 24 tháng 10 đến nay, trên địa bàn huyện Nam Trà My ghi nhận 88 ca mắc Covid-19.
Và 135 trường hợp test nhanh dương tính ở 10 xã của huyện này.
Ca bệnh tập trung chủ yếu ở các trường phổ thông dân tộc nội trú Nam Trà My.
Trường tiểu học Kim Đồng, trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Trà Tập.
Trường trung học cơ sở Trà Mai và Ủy.
Ban nhân dân xã Trà Mai.
Hiện huyện Nam Trà My đã cho học sinh nghỉ học để khoanh vùng dập dịch.
Khi phát hiện ca dương tính thì chúng tôi đã trực tiếp là khoanh vùng.
Thực hiện các biện pháp là lấy mẫu.
Lấy mẫu cũng như là thực hiện các biện.
Thực hiện lấy test chẩn đoán nhanh, phun hóa chất khử khuẩn.
Thì bà con cũng rất là hợp tác trong công tác mà lấy mẫu.
Cũng như là thực hiện.
Có biện pháp cách ly y tế.
Nam Trà My là huyện miền núi có địa hình khá phức tạp.
Thời gian qua do mưa lớn kéo dài, nhiều tuyến đường đã bị sạt lở.
Rất khó khăn cho việc di chuyển.
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đang tăng cường thêm nhân lực.
Để giúp địa phương đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm, khoanh vùng truy vết ổ dịch.
Tuy nhiên, vẫn gặp rất nhiều khó khăn do tình hình thời tiết bất lợi.
Sở Y tế đã chỉ đạo Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My.
Và hỗ trợ nhân lực cũng như tất cả các phương tiện cụ thể.
Chúng tôi sẽ tăng cường cái lực lượng sinh viên, học sinh và cái nhân viên y tế lấy mẫu.
Lên trực tiếp hỗ trợ tại cái Nam Trà My để đủ cái nguồn lực nhân lực.
Để đáp ứng với cái nhu cầu hiện tại.
và kịp thời cách ly xét nghiệm quanh vùng để điều trị tốt
Dịch tại huyện Nam Trà My được đánh giá là một ổ dịch khá phức tạp.
Đã lây nhiễm qua vài chu kỳ và đặc biệt tập trung tại các trường nội trú, bán trú.
Nên khả năng lây lan rất nhanh.
Ngành y tế cùng các lực lượng tại địa phương đang khẩn trương nỗ.